Từ 16 giờ chiều nay, cơ sở 2 Bệnh viện Trung ương Huế tiếp nhận đợt chuyển bệnh nhân COVID-19 lần thứ 3 kể từ ngày 28 tháng 7 đến nay, nâng tổng số bệnh nhân điều trị tại đây lên 11 người.
Ngoài hai bệnh nhân thứ 436 và 438 từ Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng chuyển đến vào tối ngày 28 tháng 7, ngày 29 và 30 tháng 7, Bệnh viện Trung ương Huế đã tiếp nhận điều trị cho 9 bệnh nhân COVID-19 đều từ Đà Nẵng đến.
Ngoài COVID-19, số bệnh nhân này còn bị suy thận, suy hô hấp, trong đó có ca nhiễm phải chạy ECMO.
Lãnh đạo Bệnh viện Trung ương Huế cho biết, khu cách ly ban đầu tại cơ sở 2 của bệnh viện với sức chứa 50 giường bệnh có thể tiếp nhận điều trị các bệnh nhân đang thở máy, bệnh nhân chạy ECMO, chạy thận nhân tạo hoặc bệnh nhân có bệnh nền.
Đội ngũ y bác sĩ tại Bệnh viện Trung ương Huế trưa nay đã tham gia hội chẩn trực tuyến để điều trị hiệu quả cho các bệnh nhân vừa tiếp nhận.